Theo đại diện của Chi cục Bảo vệ Môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết.
Chỉ số chất lượng không khí đo được tại 11 trạm quan trắc trên địa bàn thành phố.
Đa phần ở mức kém, trên dưới 150.
Ngày cuối tuần, chất lượng không khí tại thủ đô không có sự chuyển biến.
Mặc dù không còn khu vực xuất hiện chỉ số xấu và chỉ số AQI giảm nhưng không đáng kể.
Nơi đo được AQI cao nhất là khu vực Hàng Đậu 148, Minh Khai 147, Phạm Văn Đồng 130.
Thành Công 128, Hoàn Kiếm 113, Trung Yên 3 đến 113, Mỹ Đình 100.
Các khu vực còn lại ở mức trung bình, chỉ số giao động từ 76.
Đại diện Chi cục Bảo vệ môi trường cũng đưa ra những khuyến cáo cho người dân.
Trong điều kiện chất lượng không khí như hiện nay, nhóm nhạy cảm bao gồm trẻ em.
Người già và những người mắc bệnh hô hấp có thể chịu những tác động nhất định tới sức khỏe.